Phần Lan và Thụy Điển cam kết gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cùng một thời điểm.
Bất chấp việc Thổ Nhĩ Kỳ phản đối đơn xin gia nhập của Thụy Điển.
Đây là tuyên bố của lãnh đạo hai nước trong cuộc họp báo chung vừa diễn ra.
Thủ tướng Phần Lan nhấn mạnh Thụy Điển đáp ứng tất cả các điều kiện cần thiết.
Để trở thành thành viên của NATO và an ninh của hai nước có mối quan hệ mật thiết với nhau.
Về phần mình, Thủ tướng Thụy Điển cho biết Stockholm tiếp tục tuân thủ một thỏa thuận ba bên.
Về việc gia nhập NATO được ký kết vào năm ngoái giữa Thụy Điển, Phần Lan và Thổ Nhĩ Kỳ.
Hai nước đã cùng nhau bắt đầu hành trình này và cùng nhau thực hiện hành trình hướng tới tư cách thành viên.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định có thể chấp thuận đơn xin gia nhập NATO của Phần Lan trước Thụy Điển.
Nhưng Tổng thống và Ngoại trưởng Phần Lan đều đã bác bỏ ý kiến này.
Cho rằng an ninh của hai quốc gia Bắc Âu phụ thuộc lẫn nhau.